Thưa quý vị, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản báo cáo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về kết quả kiểm tra, xác minh, xử lý vụ việc liên quan đến hơn 100 du khách mất liên lạc khi đi du lịch tại Hàn Quốc.
Theo đó, trong số 100 khách du lịch mất liên lạc, Sở xác định có 32 khách của 4 công ty lữ hành trên địa bàn tp hcm.
Theo quy định thì tất cả 4 công ty lữ hành nói trên đều bị đề nghị xử phạt về hành vi để khách du lịch trốn ở lại nước ngoài hoặc trốn ở lại Việt Nam trái pháp luật.
Theo Nghị định 45 của Chính phủ quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực du lịch, khung hình phạt cho hành vi này là từ 80 triệu đồng đến 90 triệu đồng.
Ngoài ra thì cơ quan thanh tra của sở cũng đề nghị áp dụng hình thức xử phạt bổ sung là tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành từ 12 tháng đến 18 tháng.